Tối qua ngày 22 tháng 7 tại Tổ đình Vĩnh Nghiêm, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra đại lễ cầu siêu tưởng niệm các liệt sĩ đã anh dũng hy sinh vì sự nghiệp bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc qua các giai đoạn lịch sử.
Trong đó tưởng nhớ đến sự kiên cường giữ đảo và anh dũng hy sinh của 64 cán bộ chiến sĩ tại đảo Gạc Ma thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam vào năm.
1988. 27 năm đã trôi qua, nhưng tấm gương hy sinh của 64 cán bộ chiến sĩ tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo tại đảo Gạc Ma thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam đã để lại một tượng đài bất tử về chủ nghĩa anh hùng cách mạng, truyền thống yêu nước, bảo vệ lãnh thổ trong lòng nhân dân trong và ngoài nước.
Vì sự toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc dân tộc. Là dịp để thể hiện trân trọng đối với các bà mẹ Việt Nam anh hùng, các cựu chiến binh đã hiến dâng trí lực, sức lực cho Tổ quốc Việt Nam được độc lập, tự do.
Cũng tại buổi lễ, ban tổ chức đã công bố bức tranh Gạc Ma vòng tròn bất tử được ông Lê Viết Hải, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Xây dựng và Kinh doanh Địa ốc Hòa Bình đấu giá 1 tỷ 280 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền này đã được trao cho 64 gia đình liệt sĩ hy sinh trong trận chiến Gạc Ma.